Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, ở vùng sâu, vùng đặc biệt khó khăn.
Nơi có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống, việc đưa nghị quyết của Đảng vào cuộc sống gặp rất nhiều khó khăn.
Phần do tập quán, phần do dân trí chưa cao.
Thế nên, để người dân biết và thực hiện tốt các mục tiêu mà nghị quyết đã đề ra, chỉ có một cách.
Vừa tuyên truyền vận động, vừa cầm tay chỉ việc, thông qua những hành động cụ thể của đội ngũ cán bộ, đảng viên sở tại.
Phóng sự sau đây thực hiện tại xã Pà Cò, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình sẽ cho thấy rõ hơn điều đó.
Vâng, thì con sẽ quyết định làm, nhưng mà với cái phong tục tập quán của người Mông mình ấy.
Thì tuyên truyền vận động rất khó.
Nhưng mà mình đã có kết quả làm ra rồi thì để làm thế nào để tuyên truyền cho bà con làm theo.
Con phải cố gắng hết sức để làm để cho người ta nhìn riêng, người ta biết mình được rồi.
Bán được rồi, mình thu được rồi, mình sử dụng được rồi thì bà con sẽ theo mình thôi.
Con sẽ quyết định trồng thử trước.
Nếu mà được thì.
Nhân rộng cho bà con đỡ bớt khổ.
Đây là cuộc trao đổi của cha con đảng viên trẻ Hạng A Phứ cách đây một năm.
Những cuộc nói chuyện như thế này thường xuyên xảy ra trước khi anh Phứ quyết định làm một điều gì mới.
Việc tâm sự với người cha dày dạn kinh nghiệm sống, kinh nghiệm sản xuất như một động lực giúp anh Phứ dám nghĩ, dám làm.
Và cũng thu được kết quả khả quan sau mỗi lần thử nghiệm.
Đây là mảnh ruộng nơi đã.
Trồng thành công một vụ lúa lai nghi hương.
Với gần 100 mét vuông, vụ đầu tiên thu được hơn chục bao thóc.
Tính ra thì xào ruộng thu được khoảng 3 tạ thóc.
Rất đáng để bà con triển khai trồng đại trà để phá bỏ thế độc canh cây mận như bao năm qua.
Giống lúa Nghi Hương.
Để tôi làm thử nghiệm ở đây xem có hiệu quả không.
Nhưng tôi lúc đầu tôi cũng trăn trở không biết là.
Chỉ sợ là cái mô hình mà mình làm ra mà không hiệu quả thì.
Rất là không được lòng của nhân dân.
Thì tôi cũng mạnh dạn là làm thử một ít.
Trong khi đó thì cái giống ngô, giống lúa đấy là phát triển rất là tốt.
Mà cái bông nó rất dài.
Thì từ thực nghiệm đó thì cũng đã thành công.
Việc nuôi con gì, trồng cây gì để người dân thoát khỏi đói nghèo.
Là điều luôn trăn trở đối với đảng viên trẻ Hạng A Phứ.
Đã có một số loại cây con khi tự tay anh trồng cho kết quả tốt.
Nhưng khi chuyển giao cho bà con, kết quả lại không được như ý.
Phân tích và tìm hiểu nguyên nhân, anh Phứ nhận thấy.
Tất cả đều do kỹ thuật trồng và chăm sóc của bà con không đúng quy trình.
Chỉ cần làm sai một bước là hỏng cả một vụ cây trồng.
Một kỳ sinh trưởng của vật nuôi.
Những buổi họp ký kết hợp tác giữa Ủy ban Nhân dân xã Pà Cò.
Và trạm khuyến nông huyện Mai Châu như thế này.
Thường xuyên được thực hiện.
Các cán bộ khuyến nông sẽ trực tiếp cầm tay chỉ việc cho người dân.
Giám sát quy trình trồng trọt, chăn nuôi đúng kỹ thuật.
Giúp họ hạn chế những thiệt hại khi sản xuất, chăn nuôi các loại cây con mới. Ở đây chẳng hạn như anh Phứ, những cái.
Với bước đi, cách làm cụ thể như thế.
Đồng bào dân tộc Mông ở xã Pà Cò đã hoàn toàn bị thuyết phục.
Nơi trồng loại chè đặc sản này từng là đồi trọc.
Từ khi anh Phứ trồng thử nghiệm giống chè cổ thụ san tuyết.
Bằng cách giâm cành đạt kết quả cao.
Học theo cách làm của anh Phứ mà gia đình ông Sùng A Vờ.
Đã có thu nhập tới vài chục triệu đồng mỗi vụ.
Hiện nay chúng tôi là cái cây hiệu quả nhất là hiện nay cây chè san tuyết.
Chúng tôi tiếp tục trồng, rồi thì nói chung kinh tế gia đình phát triển lên.
Có nhà cửa.
Rồi có xe máy, rồi có tivi.
Từ những mô hình chuyển đổi thành công như gia đình ông Vờ.
Anh Phứ đã đem đến cho bà con nơi đây một khái niệm ban đầu về phát triển nông nghiệp.
Theo hướng sản xuất hàng hóa để có thể làm giàu từ cây trồng.
Vật nuôi trên chính mảnh đất quê hương của mình.
Bản chúng tôi rất cần những người như anh Phứ.
Anh đã hướng dẫn chúng tôi sống và làm việc theo chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách của nhà nước, tận tình hướng dẫn người dân áp dụng khoa học kỹ thuật sản xuất.
Nhiều gia đình đã thoát nghèo nhờ anh Phứ.
Vậy là nghị quyết về chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi để nâng cao thu nhập cho người dân của Đảng bộ xã Pà Cò.
Đã và đang trở thành những kết quả cụ thể trong cuộc sống.
Qua đây có thể thấy vai trò tiên phong, gương mẫu, nói đi đôi với làm trong triển khai thực hiện nghị quyết của đảng viên.
Là yếu tố có tính quyết.
Định và tạo sự đồng thuận, ủng hộ trong quần chúng nhân dân để biến các mục tiêu thành hiện thực.
Nhất là ở những nơi còn nhiều khó khăn như Pà Cò thì không thể thiếu những cán bộ, đảng viên miệng nói tay làm.
Sốc vác đi đầu trong mọi việc để lôi cuốn mọi người cùng làm theo.